Những khoản vốn vay dành cho nông nghiệp tính rủi ro cao do thời tiết, thị trường, vì thế mà các ngân hàng vẫn còn thận trọng cho vay trong lĩnh vực nông nghiệp.
Đối với các quỹ hỗ trợ phát triển khoa học và công nghệ hay hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa của nhà nước, doanh nghiệp làm nông nghiệp cũng không dễ tiếp cận.
Tại Việt Nam hiện nay đang có rất nhiều quỹ, từ quỹ đổi mới khoa học công nghệ quốc gia, quỹ hỗ trợ khởi nghiệp với những con số rất khủng.
Riêng Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia có vốn điều lệ là 1.000 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước, có trọng tâm là đổi mới công nghệ các doanh nghiệp hoạt động chưa hiệu quả. Mặt bằng của cái lãi suất ngân hàng ấy, thương mại của Việt Nam thì hiện tại so với các nước phát triển là quá cao. Nếu mà đầu tư vào.
Lĩnh vực nông nghiệp, các nước phát triển thì họ cho vay lãi suất chỉ từ 1 đến 2% và sẽ có một cái hiệp hội đứng ra bảo lãnh những cái rủi ro khi mà doanh nghiệp đầu tư lĩnh vực nông nghiệp mà vấp phải. Cái đó là cái lợi thế của các nước phát triển, nhưng Việt Nam ta là chưa có.
Bây giờ các doanh nghiệp ở Việt Nam chúng ta đi đầu tư vào nông nghiệp thì vẫn phải vay lãi suất theo cái mức cao của các ngân hàng thương mại.
Phần lớn các doanh nghiệp cho rằng nên ưu tiên cho những ngành sản phẩm mũi nhọn của nông nghiệp từ khâu quy hoạch cho đến chính sách.
Cơ chế khuyến khích đầu tư xúc tiến thương mại.
Vì các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp đòi hỏi số vốn đầu tư lớn, thời gian thu hồi vốn dài nên rất cần sự bảo đảm ổn định và bền vững của quy hoạch.
Đồng thời, khâu giám sát việc thực hiện đầu tư theo quy hoạch cũng cần quy định chặt chẽ, tránh chồng chéo gây thiệt hại cho doanh nghiệp.
Chúng tôi đang cố gắng tạo ra những cái câu lạc bộ, những cái nhóm để gắn kết, đấy, để kiến nghị những chính sách.
Rồi kết nối lại với nhau để tạo ra cái nguồn nguyên liệu này, rồi cái nguồn vốn này, có thể hỗ trợ nhau để thành những cái.
Nhóm, những cái đội mạnh để làm sao mà cạnh tranh và hai giới thiệu quảng bá được cái hình ảnh các cái ngành nông nghiệp của Việt Nam ra thế giới.
Nhiều chuyên gia trong lĩnh vực ngân hàng cho rằng để đẩy mạnh triển khai chương trình cho vay khuyến khích phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nông nghiệp sạch theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần có hướng dẫn cụ thể hơn về tiêu chí xác định dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Tạo điều kiện cho các ngân hàng thương mại đẩy nhanh quá trình thẩm định và xem xét cho vay theo chương trình.
Giới thiệu những dự án sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch có hiệu quả trên toàn quốc.